Đợt mưa lũ từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 12 trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa đã làm cho hai người thiệt mạng.
Tổng thiệt hại ước tính khoảng 120 tỷ đồng.
Trong đó thiệt hại nặng nhất là các công trình giao thông, thủy lợi bị sạt lở.
Nhà cửa của người dân bị sập, bị hư hỏng.
Những ngày qua, lũ trên sông Cái và sông Dinh lên cao đã gây ngập trên diện rộng.
Mưa lũ đã khiến cho 23 ngôi nhà bị ngập hư hỏng.
Các địa phương trong tỉnh đã tổ chức sơ tán 262 hộ với trên 800 người đến nơi an toàn.
Cả tỉnh có 1.000 ngôi nhà bị ngập sâu trong nước.
Nhiều công trình kênh mương thủy lợi bị hư hỏng nặng do bị xói lở.
Trên các tuyến tỉnh lộ 8, 9, đường qua đèo Cổ Mã, nhiều điểm trên đường sắt Bắc Nam.
Đoạn đi qua địa bàn Khánh Hòa bị xói lở, vùi lấp với tổng lượng đất đá hơn 10.000 m3.
Tỉnh cũng có tới 29 tàu cá bị chìm, hư hỏng, trong đó nhiều tàu công suất lớn trên 90 mã lực.
Ở các huyện Vạn Ninh, Diên Khánh, Cam Lâm có trên 6.000 hectare cây trồng bị ngập nặng.
Nhiều diện tích đìa nuôi trồng thủy hải sản bị ngập, hàng nghìn con gia súc gia cầm bị lũ cuốn trôi.
Nhiều tuyến đường khu dân cư bị ngập sâu chia cắt.